Xin được chuyển sang những thông tin an ninh trật tự khác.
Liên quan đến vụ việc Trung sĩ Võ Duy Khánh, cán bộ phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bị đối tượng điều khiển xe mô tô đâm thẳng vào người gây thương tích nặng, dẫn đến tử vong trong lúc làm nhiệm vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Ngọc Chiến, chú huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị về hành vi chống người thi hành công vụ.
Chiều ngày 2 tháng 5, tổ công tác làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1A.
Thì phát hiện một người điều khiển xe mô tô chạy quá tốc độ quy định.
Tổ công tác đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra nhưng đối tượng không chấp hành.
Đồng thời tăng ga tông thẳng vào tổ cảnh sát giao thông làm trung sĩ Võ Duy Khánh bị thương nặng.
Và tử vong sau khi được cấp cứu tại bệnh viện.
Hiện công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với Nguyễn Ngọc Chiến về tội danh chống người thi hành công vụ.
Để tiếp tục điều tra về hành vi vi phạm pháp luật của đối tượng.
Lãnh đạo Bộ Công an, Cục Cảnh sát Giao thông, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Ban giám đốc và cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã đến thăm hỏi, động viên và chia buồn sâu sắc về sự hy sinh mất mát của gia đình đồng chí Võ Duy Khánh.